Một đường dây cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự với tổng số tiền gần 20 tỷ đồng.
Cầm đầu bởi một đối tượng có hai tiền án vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An chủ trì.
Phối hợp với các đơn vị liên quan triệt xóa.
Đường dây trên do Lê Thị Thanh Hải sinh năm 1973.
Trú tại thị trấn Anh Sơn, huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An cầm đầu.
Hải là đối tượng đã từng có hai tiền án về tội đánh bạc.
Ngoài Hải, cơ quan công an cũng bắt giữ thêm ba đối tượng khác trong đường dây.
Gồm Nguyễn Thị Ân sinh năm 1964 và Ngụy Khắc Mạnh sinh năm 1992.
Trú tại thành phố Vinh và Nguyễn Văn Khương, sinh năm 1981, trú tại huyện Diễn Châu.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định từ tháng 5 năm 2023 cho đến khi bị bắt giữ.
Bốn đối tượng trên đã cho nhiều người dân trên địa bàn tỉnh Nghệ An vay tổng số tiền gần 20 tỷ đồng.
Với mức lãi suất từ 108% một năm đến trên 2.400% một năm.
Tổng số tiền các đối tượng đã thu lợi bất chính là hơn 2 tỷ đồng.
Cơ quan công an cũng đã thu giữ tăng vật gồm 5 điện thoại di động, 4 máy tính.
Tám thẻ ngân hàng và nhiều sổ sách giấy tờ liên quan.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An đang tạm giữ các đối tượng.
Đồng thời đấu tranh mở rộng chuyên án.